Bảo vệ chủ quyền lãnh thổ, an ninh biên giới quốc gia là nhiệm vụ trọng yếu thường xuyên của toàn Đảng, toàn dân, toàn quân, của cả hệ thống chính trị.
Nhân dân là chủ thể, bộ đội biên phòng là lực lượng nòng cốt, chuyên trách, lực lượng chiến đấu đầu tiên bám trụ đến cùng để bảo vệ và giữ vững biên giới quốc gia.
Nhấn mạnh Đại hội 13 là dấu mốc quan trọng trong quá trình phát triển của Đảng và đất nước.
Bài viết đăng trên báo Nhân dân vừa qua với tiêu đề.
Chuẩn bị và tiến hành thật tốt Đại hội 13 của Đảng, đưa đất nước bước vào một giai đoạn phát triển mới của Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã nêu lên rất nhiều vấn đề, trong đó có vấn đề bảo đảm an ninh quốc phòng trong giai đoạn phát triển mới.
Trong bài viết Tư tưởng định hướng chỉ đạo của Tổng Bí thư Chủ tịch nước là cách tiếp cận vấn đề về bảo đảm an ninh quốc phòng trong thời kỳ mới trên một tư duy mới.
Đó là tư duy về an ninh chủ động, là xử lý đúng đắn.
Hiệu quả mối quan hệ với các nước lớn, các đối tác chiến lược, các nước láng giềng.
Đó là nêu cao tinh thần cảnh giác trước âm mưu, thủ đoạn hoạt động chống phá Đảng, nhà nước.
Chống phá cách mạng Việt Nam của các thế lực thù địch, phản động, cơ hội chính trị.
Những năm qua, dưới sự lãnh đạo của Đảng mà trực tiếp là Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng, Đảng ủy, Bộ Tư lệnh, cấp ủy.
Chỉ huy các cấp bộ đội biên phòng đã tập trung lãnh đạo, chỉ đạo và triển khai đồng bộ các biện pháp công tác.
Với những nỗ lực cố gắng cao nhất nhằm quản lý, bảo vệ vững chắc chủ quyền lãnh thổ, an ninh biên giới quốc gia.
Góp phần quan trọng vào sự ổn định và phát triển của đất nước.
Sau khi có bài viết của đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước, Đảng ủy Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng.
Chúng tôi đã lãnh đạo chỉ đạo các cấp ủy chỉ huy các cấp trong toàn lực lượng tổ chức phổ biến.
Học tập tới tất cả cán bộ chiến sĩ trong toàn lực lượng về bài viết của đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước.
Để trên cơ sở đó, mỗi cán bộ chiến sĩ trong toàn lực lượng ý thức được một cách đầy đủ nhất vị trí, ý nghĩa.
Tầm quan trọng của Đại hội 13 của Đảng, xác định tốt cái trách nhiệm, đóng góp trí tuệ, công sức của mình.
Bằng những việc làm thiết thực cụ thể của mình để tổ chức thành công Đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Bảo đảm an ninh quốc phòng trong mọi thời kỳ cách mạng luôn là nhiệm vụ trọng yếu thường xuyên của Đảng, Nhà nước và nhân dân ta.
Trong suốt nhiệm kỳ đại hội 12 của Đảng, quốc phòng an ninh của nước ta tiếp tục được tăng cường, an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Độc lập chủ quyền, thống nhất toàn vẹn lãnh thổ được giữ vững, uy tín, vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế không ngừng được nâng cao.
Tuy nhiên, trước yêu cầu ngày càng cao đối với công tác lãnh đạo, chỉ đạo của cấp ủy, chỉ huy các cấp trong bộ đội biên phòng cần xây dựng hình ảnh bộ đội Cụ Hồ thời kỳ mới với những nét đặc trưng tiêu biểu về phẩm chất chính trị, đạo đức, văn hóa, tính tổ chức, kỷ luật, sức khỏe, tri thức khoa học và trình độ quân sự.
Chúng tôi làm tốt cái công tác giáo dục chính trị tư tưởng, công tác quản lý nội bộ của bản thân mình. Cán bộ chiến sĩ biên phòng chúng tôi thì có tiếp xúc với các mặt trái, các tệ nạn xã hội.
Làm sao đó anh em có bản lĩnh chính trị, có sự kiên định, có sự vững vàng, kế thừa được truyền thống đoàn kết, truyền thống yêu nước của dân tộc. Trên cơ sở đó tăng cường công tác quản lý, tăng cường công tác giáo dục, kịp thời cung cấp thông tin để anh em cán bộ chiến sĩ trong toàn lực lượng nhận diện rõ những mặt trái, nhận diện rõ các cái tệ nạn, các cái tiêu cực và tự mình tránh xa những cái tệ nạn, những cái tiêu cực đó.
Để thực hiện hiệu quả những chỉ đạo của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước về vấn đề bảo đảm an ninh quốc phòng trong thời kỳ mới, Đảng ủy, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng tiếp tục tham mưu cho Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng đề xuất với Đảng, Nhà nước ban hành nhiều chủ trương chính sách về xây dựng, quản lý, bảo vệ biên giới quốc gia, trong đó trọng tâm là về dự thảo luật biên phòng Việt Nam nhằm đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ xây dựng và bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.